Nhân dịp năm mới Canh Tý 2020, tại cảng Tiên Sa, tàu Westerdam đã chở theo hàng nghìn du khách quốc tế đến sông đất thành phố Đà Nẵng.
Tàu Westerdam do công ty Destination Asia khai thác chở theo 1.730 du khách quốc tế đến sông đất thành phố Đà Nẵng.
Đây là chuyến tàu biển quốc tế đầu tiên đến thành phố dịp năm mới Canh Tý.
Tàu Westerdam sẽ dừng lại tại cảng Tiên Sa một ngày để du khách có thể tham quan du lịch phố cổ Hội An, Bà Na.
Năm 2019, ngành du lịch Đà Nẵng đón 101 chuyến tàu biển, tăng 6,2% so với cùng kỳ.
Tổng lượt khách tham quan du lịch đạt gần 8,7 triệu lượt, tăng 13%, trong đó khách quốc tế ước đạt 3,5 triệu lượt.
Năm nay, thành phố phấn đấu thực hiện mục tiêu đón hơn 9,8 triệu lượt du khách, tiếp tục đưa ngành du lịch của địa phương phát triển mạnh mẽ.